Chỉ vì tranh chấp ngư trường khai thác thủy sản mà một nhóm người ở đất liền đã dùng bom xăng tự chế.
Tấn công một chiếc tàu đang neo đậu trên biển. Hậu quả là một người trên tàu là ngư phủ bị bỏng nặng.
Với hành vi trên, ngày 3 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Đã bắt giam 5 đối tượng là Phạm Đức Gun 32 tuổi, Trần Cao Kỳ 26 tuổi, Bành Văn Bi 33 tuổi.
Nguyễn Minh Đương, 24 tuổi và Nguyễn Bảo Vẹn, 19 tuổi, cùng trú tại xã Vân Khánh, huyện An Minh.
Về tội cố ý gây thương tích. Theo kết quả điều tra vào trưa ngày 21 tháng 12 năm 2021, tàu đánh bắt thủy sản.
Do ông Võ Phi Hùng làm thuyền trưởng cùng với ngư phủ là anh Võ Văn Trung và ba người khác đang neo đậu.
Trên vùng biển xã Vân Khánh, An Minh thì Bành Văn Bi chạy thuyền đến cự cãi tranh chấp khu vực đánh lưới ốc.
Với ông Hùng nên hai bên xảy ra mâu thuẫn. Lúc này Bi điện thoại về cho Gun.
Sau đó Gun cùng với Kỳ, Vẹn, Đương và một số đối tượng khác đi trên hai thuyền máy mang theo hơn 10 chai thủy tinh.
Bên trong có chứa xăng chạy đến áp sát chiếc tàu đánh bắt thủy sản đang neo đậu trên biển, rồi cả nhóm vừa lớn tiếng.
Vừa dùng nhiều chai bom xăng tự chế đốt lên rồi ném vào tàu. Hậu quả làm anh Võ Văn Trung là ngư phủ trên tàu.
Bị bỏng nặng với thương tật là năm mươi bảy.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Nông vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Hạng Xeo S, sinh năm 1994, trú tại tỉnh Đắk Nông, và Sùng A Dê, sinh năm 1983, trú tại tỉnh Điện Biên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Ngày 27 tháng 3 năm 2022, tại xã Đắc Ngo, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông, Công an tỉnh Đắk Nông đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Bắt giữ hạng Xeo S về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ hai bánh heroin cùng một số tăng vật có liên quan.
Mở rộng điều tra, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Sùng A Dê, phát hiện và thu giữ khoảng 1 kg ma túy đá.
Trước đó, ngày 27 tháng 2 năm 2022, tại xã Đắc Gằn, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông, lực lượng công an Đắk Nông đã bắt quả tang 3 đối tượng.
Đang thực hiện hành vi vận chuyển trái phép 10 bánh heroin từ Lào vào Việt Nam tiêu thụ.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với ba đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, trong cuộc sống hàng ngày, chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ, sự nghi ngờ về lòng trung thủy và những cơn cuồng ghen mù quáng.
Khiến cho nhiều người đã không thể kiểm soát được bản thân, sẵn sàng đe dọa, thậm chí là ra tay sát hại.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Đây là đối tượng Nguyễn Thanh Lan, 41 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai, vừa bị công an tỉnh Đồng Nai khởi tố để điều tra làm rõ.
Về hành vi đe dọa giết người và tàng trữ vũ khí quân dụng. Trước đó, đối tượng Lan đến gia đình bà Phạm Thị Thủy, 56 tuổi.
Chú xã An Viễn, huyện Trảng Bom, chửi bới đe dọa giết cả gia đình bà Thủy nếu không gặp được con bà là chị Nguyễn Thị Y Khoa.
Tuổi, chú tỉnh Đồng Nai, là vợ cũ của Lan đã ly hôn. Không những vậy, Lan còn dùng dao mang theo chém nhiều nhát vào cổng.
Và dùng chậu cảnh ném vào nhà bà Thủy, nên bà Thủy cùng gia đình đã thuê nhà nghỉ để ở vì lo sợ Lan sẽ giết cả gia đình.
Nhận được tin báo, công an huyện Trảng Bom, Đồng Nai đã tiến hành bắt khẩn cấp Lan khi đối tượng đang ở gần nhà bà Thủy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Lan tại huyện Long Thành, Đồng Nai, công an thu giữ một khẩu súng AK, một hộp tiếp đạn.
Hai viên đạn màu vàng đồng.
Một dao tự chế dài hơn 1 mét.
Một số hình ảnh và tin nhắn đe dọa chị Khoa với mục đích là mong muốn chị Khoa quay về. Tôi có vào nhà bà Thủy, xách một con dao vào mục đích hăm dọa, hù dọa để cho Khoa quay về. Nhưng không thấy gì nên và công an bắt tôi. Mới đây, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Lý Thành Trọng, 31 tuổi.
Chú tỉnh Đồng Nai, 14 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm nên ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Trọng mang theo con dao tự chế và một con dao Thái Lan xông vào quán cà phê Kim ở xã Phú Đông, huyện Nhơn Trạch.
Chém một nhát trúng đầu một người phụ nữ 37 tuổi và làm bị thương một người vào can ngăn vụ việc.
Cái vụ việc này thì cho thấy rằng là cái hoạt động của tội phạm hiện nay rất manh động, liều lĩnh, bất chấp pháp luật.
Thì cũng đề nghị là bà con nhân dân, thứ nhất là hạn chế xảy ra những cái mâu thuẫn, đặc biệt là những cái quan hệ về nợ nần, rồi đất đai.
Rồi quan hệ hôn nhân gia đình, ghen tuông tình ái đấy, hạn chế.
Và khi mà nếu mà xảy ra những cái trường hợp như thế này thì là ngay lập tức phải báo cho cơ quan công an.
Và phải hết sức bình tĩnh và cộng tác với cơ quan công an, phối hợp với.
để đấu tranh hạn chế ra những mâu thuẫn đặc biệt là những quan hệ về nợ nằn đất đai con dân gia đình under rod cân t born tình urug butun
Loại tội phạm này, bên cạnh việc đẩy mạnh giáo dục đạo đức và tuyên truyền pháp luật cho mọi đối tượng.
Thì vấn đề hỗ trợ giải quyết, sự quan tâm của gia đình cần được đề cao.
Qua đó, kịp thời phát hiện các mâu thuẫn để hỗ trợ các bên liên quan xử lý mâu thuẫn, không để xảy ra sự việc đáng tiếc.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 10 đối tượng.
Đều chú tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an huyện Nhân Trạch bắt quả tang vợ chồng Nguyễn Thành Đạt chú tỉnh Đồng Nai cùng 5 đối tượng khác.
Đang bay lắc ở nhà nghỉ Minh Hoàng Minh Hùng ở khu phố Phước Mỹ, thị trấn Hiệp Phước.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một gói ma túy loại ketamin, một viên ma túy loại MDMA.
Hai điện thoại di động, ba xe máy và một số công cụ mà các đối tượng dùng vào việc.
Sử dụng ma túy cùng 2 triệu đồng tiền mặt.
Qua điều tra mở rộng, lực lượng công an đã bắt Lê Văn Toàn, 50 tuổi, là chủ nhà nghỉ.
Về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Phạm Hồng Nghĩa và Huỳnh Văn Tươi về hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ hai viên ma túy dạng kẹo và hai gói ma túy dạng khay.
Công an tp Vinh, Nghệ An vừa phá chuyên án về ma túy, bắt một đối tượng, thu giữ 1 kg ma túy ketamin.
Điều đáng nói, các đối tượng thực hiện vận chuyển ma túy bằng đường hàng không.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Minh Tuấn, trú tại khối Bình Yên, phường Hưng Bình, thành phố Vinh.
Tăng vật thu giữ gồm 1 kg ma túy ketamin, 500 viên thuốc lắc, một xe máy và một điện thoại di động.
Tuấn đã có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Minh Tuấn khai nhận cấu kết với người thân đang ở nước Anh để mua bán ma túy.
Các đối tượng thông qua các phần mềm như Zalo, Telegram, Messenger để bàn bạc.
Và lên kế hoạch vận chuyển ma túy từ nước ngoài về Việt Nam qua đường hàng không.
Khi ma túy được chuyển về Nghệ An, Tuấn nhận hàng và chia nhỏ để bán cho các đối tượng có nhu cầu tại thành phố Vinh.
Thưa quý vị, hiện nay các dịch vụ ngân hàng số ngày càng trở nên phổ biến, thông dụng bởi những tiện ích mà nó mang lại.
Để sử dụng các dịch vụ này một cách an toàn, bên cạnh các giải pháp công nghệ kỹ thuật từ các nhà cung cấp dịch vụ.
Mỗi người dân cũng cần trang bị những kiến thức cơ bản và đặc biệt là cảnh giác với những tin nhắn kèm.
Những đường link lạ.
Vào những ngày cuối tháng 3 vừa qua, cả hai người đàn ông này đều nhận được tin nhắn với nội dung.
VCB Digibank trân trọng thông báo tài khoản của quý khách hiện tại đã bị khóa, đăng nhập đường link để xác thực ngay hôm nay.
Thấy tin nhắn nằm trong luồng tin nhắn từ ngân hàng Vietcombank nên cả hai đã không hề do dự.
Suy nghĩ, họ đăng nhập vào đường link, làm theo các hướng dẫn và chỉ ít phút sau, tiền trong tài khoản của họ đã bị bốc hơi.
Tôi cũng mất cảnh giác ở chỗ là tôi chỉ không đọc hết toàn bộ tin nhắn là OTP đó dùng để chuyển tiền.
Mà tôi chỉ đọc nhanh cái số mã đó để mà tôi nhập vào cho nó nhanh thôi.
Bởi vì là khi nó nằm trong hệ thống tin nhắn Vietcombank rồi thì gần như là tôi mất cảnh giác.
Sự việc nó xảy ra như vậy, sau khi tôi nhập vào mã OTP thì khoảng chừng không đầy một phút là có tin báo là đã chuyển tiền.
Thì là tôi biết ngay bị lừa.
Theo Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an tỉnh Khánh Hòa.
Thì gần đây trên không gian mạng đã xuất hiện.
Tình trạng giả mạo tin nhắn của các ngân hàng để lừa đảo chiếm đoạt tiền trong tài khoản.
Các đối tượng tạo tin nhắn trùng với tên thương hiệu các ngân hàng.
Rồi chèn vào luồng tin nhắn chính thức của ngân hàng mà chúng có thể gửi cùng lúc cho nhiều người.
Do chủ quan, nhiều người làm theo các hướng dẫn và trở thành nạn nhân của bọn tội phạm.
Trong thời gian gần đây, nổi lên phương thức thủ đoạn mới.
Đó là các đối tượng thiết lập trạm BTS giả để phát tán các tin nhắn rác.
Các đối tượng đã sử dụng kỹ thuật viễn thông.
Công nghệ thông tin để gửi các tin nhắn rác, tin quảng cáo dịch vụ.
Hoặc là các tin nhắn giả mạo các tổ chức tín dụng, ngân hàng để lừa đảo người dân.
Đáng chú ý là các tin nhắn này được gửi đến dưới hình thức tên thương hiệu, SMS, brand name.
Trùng với tên thương hiệu của các ngân hàng.
Và được lưu trữ trong cùng cái luồng tin nhắn chính thống của ngân hàng.
Nên tạo cái sự tin tưởng, sự chủ quan và mất cảnh giác của người dân.
Ngay sau khi nhận được tin từ khách hàng.
Vietcombank Khánh Hòa đã nhanh chóng.
Có các biện pháp để hỗ trợ khách hàng.
Đồng thời phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Công an tỉnh Khánh Hòa để điều tra.
Chúng tôi cũng khẳng định là Vietcombank là không gửi cái tin nhắn SMS thông báo dịch vụ.
VCB Digibank bị khóa và cái đường link yêu cầu xác thực tài khoản.
Vietcombank chỉ có một cái website chính thức duy nhất.
Tại địa chỉ là http://vietcombank.com.vn.
Và quý khách lưu ý là chỉ truy cập cái website chính thức của Vietcombank.
Để đăng nhập dịch vụ ngân hàng số.
Để chủ động phòng ngừa với những thủ đoạn tinh vi của tội phạm trên không gian mạng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Khuyến cáo người dân cần kiểm tra kỹ nội dung tin nhắn nhận được.
Kể cả các tin nhắn thương hiệu từ ngân hàng.
Để phát hiện các tin nhắn giả mạo.
Không vội vã trả lời hay thực hiện theo nội dung trong tin nhắn.
Khi nhận các tin nhắn nghi vấn.
Không rõ ràng, người dân có thể gọi điện trực tiếp lên tổng đài chăm sóc khách hàng của các ngân hàng.
Để kiểm tra lại thông tin.
Hoặc nhờ những người có kinh nghiệm tư vấn phản ánh các tin nhắn giả mạo.
Tới ngân hàng và các cơ quan chức năng để có biện pháp xử lý kịp thời.
Một vụ cháy lớn vừa xảy ra tại kho bãi chứa vải trên đường Nguyễn Văn Bứa.
xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn, tp hcm.
Vụ cháy khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Theo thông tin ban đầu.
Vào lúc 6 giờ sáng nay.
Nhiều người dân phát hiện khói lửa bốc lên tại kho chứa vải nên cùng nhau dập lửa.
Tuy nhiên do bên trong chứa nhiều vải, lửa bắt nhanh nên đám cháy đã bao trùm toàn bộ xưởng.
Nhiều người vội di chuyển đồ đạc ra ngoài để tránh cháy lan.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện Hóc Môn đã điều nhiều xe.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường chữa cháy.
Sau nhiều giờ dập lửa, đám cháy cơ bản được khống chế.
Vụ cháy làm phần lớn mái che của kho bái đổ sập.
Một xe tải cháy còn trơ khung sắt và nhiều tài sản bên trong bị thiêu rụi.
Ngoài ra, nhiều nhà dân xung quanh cũng bị ảnh hưởng cháy xém.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại sau vụ cháy đang được lực lượng công an thống kê làm rõ.
Theo Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Miền Trung vừa trải qua đợt mưa lũ trái mùa bất thường ở ngay giữa mùa khô.
và chỉ trong vòng bốn ngày từ ngày ba mươi tháng ba đến ngày hai tháng bốn

Tổng lượng mưa ghi nhận được ở nhiều nơi dao động từ 200 đến 500 mm.
Có nơi vượt ngưỡng 750 mm.
Tính đến sáng nay, mưa lũ đã làm hai người chết tại Phú Yên 1 và Quảng Nam 1.
Một người mất tích tại Phú Yên và 5 người bị thương nhẹ.
Các địa phương đang tiến hành trục vớt 229 ghe thuyền bị chìm.
Và khắc phục hai nhà bị sập, 49 nhà tốc mái.
Đáng chú ý có 2.543 lồng bè bị thiệt hại.
Về thiệt hại lúa hoa màu có hơn 100.000 hectare bị hư hỏng.
Trong đó có 88 ha lúa, gần 15 ha hoa màu.
Dự báo từ đêm ngày 3 tháng 4 đến ngày 6 tháng 4.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa và Tây Nguyên sẽ đón thêm đợt mưa mới.
Người dân tiếp tục đề phòng khả năng có lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Đáng lưu ý, tình trạng lũ quét sạt lở đất có thể tiếp diễn ở vùng núi thuộc Nam Trung Bộ.